Bộ Công an đặt ra mục tiêu đến trước ngày 1 tháng 7 năm 2021 sẽ cấp được khoảng 50 triệu thẻ căn cước công dân có gắn chip điện tử trên phạm vi toàn quốc.
Để đảm bảo thực hiện được mục tiêu này, Bộ Công an đã và đang tập trung chỉ đạo các lực lượng và công an các địa phương nỗ lực quyết tâm và đề ra nhiều giải pháp, cách làm hay, sáng tạo, phù hợp với từng khu vực để đảm bảo việc triển khai cấp căn cước công dân theo đúng lộ trình và tiến độ đã đề ra.
Hiện Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Công an các địa phương đã thành lập các tổ công tác thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân trực tiếp đến từng cơ quan, đơn vị, trường học, khu công nghiệp hay các tổ dân phố, nhà chung cư.
Đơn cử như thành phố Hà Nội dự kiến sẽ cấp khoảng 2,5 triệu thẻ căn cước công dân có gắn chip điện tử trước ngày 1 tháng 7. Vì thế, nhiều giải pháp đã được đưa ra.
Triển khai tới 30 công an các quận huyện.
Và tại phòng quản lý hành chính về trật tự xã hội của công an thành phố số 44 Phan Ngọc Thạch. 31 đầu.

Mà đã được dùng thẻ căn cước công dân gắn chip thì cái sổ hộ khẩu ấy được bỏ đi.
Thì đã làm giản tiện rất nhiều trong cái thủ tục hành chính.
Và đồng thời là dùng cái căn cước có chip này thì khi giao dịch dân sự rất thuận lợi.
Và nó mang tính chất bảo mật thông tin cá nhân rất là tốt.
Hiện công an các địa phương đang tiến hành tiếp nhận hồ sơ đề nghị cấp căn cước công dân gắn chip điện tử.
Trong đó ưu tiên một số trường hợp sau.
Một là những công dân đủ 14 tuổi, chưa từng được cấp chứng minh nhân dân 9 số.
Chứng minh nhân dân 12 số, thẻ căn cước công dân mã vạch.
Hai là trường hợp công dân được cấp chứng minh nhân dân, căn cước công dân.
Nhưng chứng minh nhân dân, căn cước công dân hư hỏng, mờ nhòe, rách nát, không sử dụng được.
Và các trường hợp căn cước công dân, chứng minh nhân dân hết giá trị sử dụng.
Ba là trường hợp công dân đã được cấp căn cước công dân, chứng minh nhân dân nhưng bị mất.
Bốn là trường hợp công dân được cấp chứng minh nhân dân, căn cước công dân.
Nhưng có sự thay đổi thông tin.
Trong chứng minh nhân dân, căn cước công dân.
Năm là những trường hợp khác do lãnh đạo công an các cấp quy định.
Từ ngày 22 tháng 1, công an các địa phương sẽ dừng tiếp nhận hồ sơ cấp thẻ căn cước công dân mã vạch.
Căn cước công dân 9 số để chuyển sang cấp thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Đối với hồ sơ đề nghị cấp căn cước công dân mã vạch đã thu nhận trước ngày 22 tháng 1.
Vẫn sẽ thực hiện việc phê duyệt in thẻ căn cước công dân trả cho công dân.
Bộ Công an cho biết việc chuyển đổi thẻ căn cước công dân sẽ hoàn thành không ảnh hưởng.
Đến việc thực hiện các giao dịch của người dân.
Cái việc này hoàn toàn không ảnh hưởng gì.
Bởi chúng ta chỉ có thay cái thiết bị lưu trữ thông tin.
Còn hoàn toàn về cái số căn cước cũng như là những thông tin ở trên căn cước.
Thì vẫn giữ cơ bản giữ nguyên như cũ.
Triển khai thẻ căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Là lựa chọn phù hợp với thời đại công nghệ 4.0 hiện nay.
Vì vậy, việc các thông tin, dữ liệu được tích hợp duy nhất trong thẻ căn cước công dân.
Sẽ giảm các thủ tục hành chính.
Trước mắt là các giấy tờ công dân.
Qua đó hướng tới mục tiêu xây dựng chính phủ điện.